Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị đang điều tra làm rõ hành vi chống người thi hành công vụ của một tài xế xe ô tô 7 chỗ.
Tài xế đang bị điều tra là Lê Nguyên Định, 25 tuổi, trú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào trưa ngày 19 tháng 11, khi đường đội cảnh sát giao thông công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Yêu cầu dừng xe để kiểm tra, Định đã không chấp hành mà vẫn đạp ga cho xe chạy về phía trước.
Buộc một cán bộ cảnh sát giao thông phải bám vào cần gạt mưa đu trên nắp capo.
Mặc dù có cán bộ cảnh sát giao thông bám trên nắp capo.
Nhưng tài xế vẫn điều khiển xe di chuyển thêm khoảng 20 mét mới dừng lại.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Định không có giấy phép lái xe, không có giấy đăng ký xe.
Xe chạy ngược chiều, vượt đèn đỏ.
Vụ việc đang được cơ quan điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk điều tra làm rõ.